Tại Vĩnh Long, Ngân hàng Thế giới phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức hội thảo khởi động và đào tạo dự án nâng cấp đô thị Việt Nam cho lãnh đạo 7 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long với tổng giá trị vốn ODA và vốn vay ưu đãi là 240 triệu đô la Mỹ do Ngân hàng Thế giới hỗ trợ.
Hội thảo tập huấn đào tạo cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố, các sở ban ngành, các ban quản lý dự án của 7 tỉnh tham gia là An Giang, Bến Tre, Bạc Liêu, Long An, Hậu Giang, Sóc Trăng và tỉnh Vĩnh Long.
Nội dung tập huấn nhằm nâng cao kiến thức cơ bản về các yêu cầu ngân hàng về ủy thác và yêu cầu an toàn cho dự án, xem xét tình hình chuẩn bị dự án cuối cùng, thiết kế kỹ thuật chi tiết, tài liệu đấu thầu, khung chính sách tái định cư, IDA và vốn đối ứng được phân bổ cho dự án.
Và cán bộ ban quản lý dự án ODA tỉnh, thống nhất kế hoạch hành động chính để hoàn thành công tác chuẩn bị và bắt đầu triển khai thực hiện dự án đào tạo về mô hình thủy lực.